Đội quản lý thị trường số 12 Cục Quản lý Thị trường tỉnh Gia Lai đã tiến hành tạm giữ lô hàng gần 23.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em có xuất xứ nước ngoài nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Chiều ngày 25 tháng 12, đội quản lý thị trường số 12 phối hợp với phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai đã tiến hành kiểm tra kho chứa hàng của bà Lê Thị Bình tại đường Ký Con, phường Yên Thế, thành phố Pleiku.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện lô hàng đồ chơi trẻ em được đóng gói trong hàng chục thùng giấy.
Ngay thời điểm kiểm tra, bà Bình đã không xuất trình được các giấy tờ, hóa đơn liên quan đến lô hàng nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ số hàng trên và đưa về kho của Cục Quản lý Thị trường Gia Lai.
Qua quá trình kiểm tra, toàn bộ lô hàng này là đồ chơi trẻ em với các sản phẩm như súng, kiếm, cung nhựa có xuất xứ nước ngoài.